Thành phố Hồ Chí Minh để phụ huynh ổn định làm việc và an tâm đưa con đến trường, sau Tết Nguyên đán các trường học ở Thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở bán trú trở lại. Kết thúc kỳ nghỉ Tết Nguyên đán từ ngày 7 tháng 2, học sinh lớp 7 đến lớp 12 của Thành phố Hồ Chí Minh trở lại học tập bình thường. Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất sau Tết Nguyên đán, cụ thể là từ
Tháng 2, học sinh các khối lớp còn lại sẽ đi học trực tiếp, kể cả trẻ mầm non.
Cụ thể sau Tết, tùy theo cấp độ dịch của từng quận huyện, học sinh tiểu học sẽ đến trường học trực tiếp với thời lượng khác nhau.
Với trẻ mầm non, tp hcm ưu tiên đón trẻ từ 3 đến 6 tuổi đến trường trước, dần dần mở rộng cho các độ tuổi khác nhau.
Ông Dương Trí Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho rằng.
Việc học sinh tất cả các bậc học trở lại trường là hợp lý trong tình hình mới.
Thời gian qua, một số trường học đã thận trọng ưu tiên tổ chức bán trú trước cho một số khối lớp.
Đây là điều rất cần thiết để phụ huynh an tâm đưa con em đến trường.
Ông Dũng cho biết, tuần sau Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp Sở Y tế tập huấn cho các sở giáo dục.
Về công tác tổ chức bán trú, nội trú, căng tin, bếp ăn để sau Tết các trường có thể thực hiện.
Thầy Trương Quốc Hân, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Đức Trí, quận 1 cho hay.
Nếu tới đây học sinh khối 6 đi học lại, trường sẽ ưu tiên tổ chức bán trú.
Cho học sinh khối 6 và 9 do đây là hai khối lớp đặc thù.
Toàn trường có tổng số 1.100 học sinh.
Khi tất cả khối lớp trở lại, trường sẽ sắp xếp dạy và học lịch khối.
Ví dụ, buổi sáng khối lớp 7, 9 đi học, chiều là khối 6, 8 nhằm đảm bảo giãn cách học sinh trong trường.